Bắt đầu từ ngày 1 tháng 9, quanh Hồ Hoàn Kiếm sẽ có 16 tuyến phố đi bộ dịp cuối tuần, áp dụng từ 19 giờ đến 24 giờ và 3 ngày thứ Sáu, thứ Bảy và Chủ nhật.
Các tuyến phố thành phố đi bộ gồm Đinh Tiên Hoàng, Hàng Khay, 1/2 đường Lê Thái Tổ, đoạn từ Hàng Trống đến Hàng Khay, đường Lê Lai, đoạn từ Đinh Tiên Hoàng đến Lý Thái Tổ, Lê Thạch, đường Trần Nguyên Hãn, đoạn từ Đinh Tiên Hoàng đến Lý Thái Tổ.
Phố Đinh Lễ, Nguyễn Xí, phố Tràng Tiền, đoạn từ Ngô Quyền đến Hàng Bài, phố Lò Sũ, đoạn từ Đinh Tiên Hoàng đến Nguyễn Hữu Huân, phố Hàng Dầu, đoạn từ Đinh Tiên Hoàng đến Cầu Gỗ, phố Hoàn Kiếm, Lương Văn Can, đoạn từ Hàng Hành đến Lê Thái Tổ, Hàng Bài, đoạn từ Hai Bà Trưng đến Hàng Khay, phố Bảo Khánh, đoạn từ ngõ Bảo Khánh đến Lê Thái Tổ.
Các khu vực này sẽ được lắp đặt những trạm wifi miễn phí phục vụ người dân và du khách.
Phương án lưu thông cụ thể tại không gian đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm, cấm toàn bộ phương tiện cơ giới và thô sơ hoạt động trên các tuyến phố nêu trên.
Những người có nhà trong khu vực tổ chức không gian đi bộ có nhu cầu đi xe mô tô, xe gắn máy và xe thô sơ đến điểm cấm gần nhất được phép dắt xe về nhà.
Xe ô tô và các loại xe tương tự bị cấm hoạt động trên các phố Bảo Khánh, đoạn từ Hàng Trống đến ngõ Bảo Khánh, phố Lương Văn Can đoạn từ Lương Văn Can, Hàng Gai đến ngõ Hàng Hành, ngõ Bảo Khánh, ngõ Hàng Hành. Các phương tiện khác lưu thông bình thường.
Phần đường bên phải tuyến phố Lê Thái Tổ tiếp giáp với Hồ Hoàn Kiếm, đoạn từ Hàng Trống đến Hàng Khay, các phương tiện lưu thông bình thường. Việc hướng dẫn.
phần đường bên phải tuyến phố lê thái tổ tiếp sát với hồ hoàn kiếm đoạn từ hàng khay các phương tiện lưu thông bình thường